Sau gần 7 ngày trôi trong hôn mê, đôi mắt của Hà Ngọc Trường, 29 tuổi, một bệnh nhân COVID-19 tại quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã có thể mấp máy mở ra.
Trước mắt anh rầm rập những bước chân vội vã của y bác sĩ, những chiếc máy thở hoạt động hết công suất.
Trường không tin nổi mình, một F0 trở nặng đã vượt qua lưỡi hái tử thần cho đến khi bàn tay ấm áp của bác sĩ đặt lên người thăm khám.
Cuộc đời khác với trường bắt đầu từ đây.
Tảng sáng, rời phòng cấp cứu bệnh viện điều trị COVID-19 Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh về phòng cách ly riêng của mình.
Mắt Hà Ngọc Trường dán vào cửa sổ, tâm thức bừng lên những hạnh phúc, ngỡ ngàng trộn rộn.
Ngày mới mở ra đồng nghĩa với niềm tin được nhen thêm những tia nắng ấm áp.
Trường bảo rằng bây giờ nâng từng bàn tay, lau từng khuôn mặt.
Dìu từng thân thể yếu ớt của bệnh nhân hay đỡ đần y bác sĩ, từng công việc đến tảng sáng là thường xuyên.
Mấy tuần qua, bao đổi thay kỳ diệu ùa đến, neo bền trong lòng trường như một hành trình của san sẻ yêu thương.
Hành trình đó xuất phát từ những giọt nước mắt nóng hổi cứ lăn dài trong đêm.
Gần 2 tháng trước, xe cứu thương đưa Trường vào bệnh viện điều trị COVID-19 Củ Chi.
Anh như người đi giữa mịt mùng.
Ăn không ngon, ngủ không sâu, những mộng mị rối bời tìm đến.
Ít ngày sau, ngực Trường nặng như đá đè.
Ho dữ dội suốt đêm.
Từng bác sĩ hốc hác mắt vì lo âu chăm chút cho Trường miếng ăn, lau rửa, giúp Trường các sinh hoạt cá nhân, dỗ dành anh vào giấc ngủ.
Mỗi lần giật thót choàng tỉnh, hai dòng nước mắt anh cứ rớt xuống gò má.
Ngày bệnh chuyển nặng, phổi tổn thương nghiêm trọng, Trường được đưa xuống phòng ICU cấp cứu.
Oxy chụp vào, mắt Trường nhòa đi trong mờ ảo rồi trôi vào miên man.
Vậy nhưng ký ức chớp nhoáng trong phút giây ấy vẫn kịp.
Lại những lời thúc giục. Trường ơi, đừng gục ngã, đừng buông xuôi, rồi em sẽ được ra viện, được thở khí trời.
Đó là những lời từ đáy sâu gan ruột của một bệnh nhân khác vừa vượt cửa tử cùng các y bác sĩ phòng cấp cứu.
Rưng rưng xúc cảm, Trường bảo giây phút ấy, những lời động viên ấy như ánh đèn lóe sáng giữa mịt mùng.
Trường sẽ nhớ mãi, xưa kia chỉ thấy hình ảnh cha mẹ mình chăm lo từng việc nhỏ, quần quận sự lo âu khi mình ốm.
Thì giờ hội đủ cả trong mỗi người thầy thuốc ở bệnh viện điều trị COVID-19 Củ Chi này.
Lúc đó bừng lên khát vọng, chỉ mong được thở khí trời.
Ít ngày thôi để nói những lời cảm tạ với các thầy thuốc vì những điều cao cả họ đã làm cho mình.
Ngày ngón tay có thể cử động, mắt hé mở ra với Trường là ngày đặc biệt nhất.
Xoa đôi tay liên tục cho bớt tê sau một ngày dài sát cánh cùng y bác sĩ chăm sóc bệnh nhân, anh thổ lộ.
Đến giờ này tôi vẫn cứ ngỡ.
Mình đang mơ. Lúc mới từ cõi chết trở về, nghe bác sĩ báo tin vui xong.
Víu tay bác sĩ lắc mạnh nhiều lần mới tin mình còn sống.
Ngực dần bớt nặng. Hàng ngày, các bác sĩ vẫn đến thăm khám chu đáo.
Trường bảo rằng khi thoát khỏi nguy kịch, tận mắt chứng kiến những bệnh nhân khác rơi vào hôn mê.
Hoặc phải thở oxy, trong tôi có sự đổi thay rất kỳ lạ.
Lúc nào trong ý nghĩ cũng giục giã khát vọng ở lại nơi này giúp đỡ bác sĩ lẫn bệnh nhân nặng.
29 tuổi không còn quá non.
Nên Trường thấu hiểu những đớn đau khi gánh trên mình bệnh tật.
Cũng hơn ai hết, anh hiểu tận cùng hai chữ hạnh phúc khi được cứu từ vực thẳm trở về.
Lúc đó tôi chỉ có một mục tiêu duy nhất là nhanh khỏi bệnh.
Khỏi để hàng đêm hàng ngày giúp bệnh nhân và bác sĩ, Hà Ngọc Trường nói.
Ước nguyện của trường được đáp ứng hơn 3 tuần trước.
Các xét nghiệm của anh với COVID-19 liên tục âm tính.
Lịch trình của Trường trong mỗi ca làm việc là đưa nước uống.
Phần ăn đến từng bệnh nhân.
Người mới hay cũ khi nằm một chỗ thì trường thay tã.
Cho bệnh nhân xúc miệng, đút cho ăn sáng, đỡ ra giường.
Ai đi vệ sinh thì Trường dìu đi.
Ai móng tay dài, Trường cắt bớt, gội đầu, hớt tóc, lau cơ thể.
Sợ nhất với Trường là những đêm dài.
Bệnh nhân thở oxy chợt tỉnh cùa tay làm bung dây chụp thở oxy ra ngoài.
Anh giải bày, mình phải thường trực ở đó để giúp các bác sĩ.
Trong phòng cấp cứu, gần như chúng tôi phải tiết kiệm từng phút.
Vì cứ nhìn cảnh bệnh nhân nặng đang thiếu người chăm sóc.
Mà mình lại lãng phí thời gian thì lòng day dứt không yên.
Sức khỏe thân thể như được nâng lên bởi sự thôi thúc từ tinh thần.
Bác sĩ Tô Lê Hưng trực tiếp điều trị các bệnh nhân trong phòng cấp cứu.
Ở bệnh viện điều trị COVID-19 Củ Chi chia sẻ.
Người được cai máy thở, điều trị khỏi như Hà Ngọc Trường.
Rồi xin ở lại cùng đỡ đần cho chúng tôi nhiều việc.
Chúng tôi huấn luyện cho trường kỹ các quy định bảo hộ.
Rồi cách phản ứng nhanh trong việc đẩy máy móc.
Bình oxy vào phòng cấp cứu.
Thực tế ở đây lúc nào cũng có 130 đến 140 bệnh nhân thở oxy.
Có người nặng, mỗi bác sĩ phải lo cho rất nhiều bệnh nhân.
Bên cạnh đó còn có hàng ngàn bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng nhẹ khác.
y bác sĩ thì phải làm việc cấp hai trăm linh ba trăm linh
Tuy nhiên, tám chữ "hãy giành giật sự sống cho bệnh nhân" luôn được từng người khắc ghi.
Khi mệt mỏi, họ đều nghĩ đến điều này để vượt qua.
Suốt 2 tháng qua, chính bản thân bác sĩ Hưng cũng ngày đêm túc trực trong phòng cấp cứu.
Nhà ở gần, anh không dám tạt về.
Nhớ người thân quá thì gọi điện thoại sau mỗi ca trực.
Hàng trăm tin nhắn, những lời cảm ơn được gửi đến các y bác sĩ.
Trong đó có trường, lòng nhân ái như được nhân lên.
Chung nhịp lo âu với các thầy thuốc.
Hà Ngọc Trường buồn nhất là có những đêm người đưa xuống phòng cấp cứu cứ tăng lên dần.
Anh bộc bạch, ở phòng cấp cứu này, y bác sĩ bảo tôi luôn phải tập trung cao độ.
Có hôm nhanh như chớp khi thấy dây chụp oxy bệnh nhân bung ra, tôi gắn lại ngay.
Như sự tiếp nối mạch nguồn yêu thương và khát vọng khôi phục sức khỏe cho bệnh nhân khác trong những ngày sắp tới.
Trường bảo rằng sẽ gắn bó ở đây khi nào tan dịch thì thôi.
Dù gia đình anh cũng có mẹ đang ốm nặng, cha lớn tuổi.
Tuy nhiên, mọi người thấu hiểu nên động viên Trường giúp bệnh nhân, giúp bác sĩ được càng nhiều càng tốt.
Hiện ngoài giờ làm việc, trường được bố trí ở riêng một phòng nhỏ trong khu điều trị bệnh nhân COVID-19, phương tiện bảo hộ luôn đầy đủ.
Nhẩm đốt ngón tay, Trường nở nụ cười. Có quá nhiều dấu ấn trong bệnh viện Covid-19 này, đếm không hết được.
Có người tôi đỡ đần từ lúc liệt giường, bệnh nặng đến khi đi lại được, cứ nhìn nhau rồi quẹt những giọt nước mắt hạnh phúc.
Có những người khi tôi nói đùa là mai mình sẽ về, họ liền lặng người đi.
Và nói rằng trường về rồi, bệnh nhân nhớ quá biết làm sao.